Ngày 14 tháng 1 tại tỉnh Trà Vinh đã diễn ra lễ meeting với chủ đề.
Trà Vinh 120 năm hình thành và phát triển gắn với vận động Quỹ an sinh xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tham dự sự kiện.
Theo ban tổ chức, đây là dịp để toàn Đảng, toàn quân và toàn dân tỉnh Trà Vinh.
Nhìn lại toàn diện quá trình hình thành, xây dựng và phát triển của tỉnh.
Đánh giá tổng kết những thành tiệu đạt được và tiếp tục định hướng phát triển trong giai đoạn mới.
Cuối năm 2019, kinh tế của tỉnh Trà Vinh được đánh giá là ở mức trung bình khá của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Quy mô kinh tế của tỉnh đứng thứ 7 trên 13 tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Sau Long An, Tiền Giang, An Giang, Kiên Giang, Cần Thơ và Đồng Tháp.
Về tăng trưởng kinh tế năm 2019, Trà Vinh có mức tăng trưởng là 14.
Thu nhập bình quân đầu người vượt lên chiếm hạng 4 trên 13 tổng thu nhập bình quân của người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Là trên 59 triệu đồng một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 3,7.
Trà Vinh đang được kỳ vọng trở thành địa phương phát triển khá trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.